Hà Nội đã giảm từ 124 điểm ùn tắc giao thông trong năm 2010 xuống còn 41 điểm ùn tắc trong năm 2016 là một trong những kết quả nổi bật được nêu ra tại hội nghị tổng kết 8 năm thực hiện nghị quyết số 16 năm 2008 của Chính phủ về từng bước khắc phục ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội do Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức vào sáng nay.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Giai đoạn 2008 đến 2016, thành phố Hà Nội đã hoàn thành và đưa vào sử dụng 10 cầu vượt kết cấu thép lắp ghép tại các nút giao và khai thác hơn 80 công trình giao thông quan trọng với tổng vốn đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị của Bộ Giao thông Vận tải trong công tác giải phóng mặt bằng để hoàn thành các dự án giao thông quan trọng như cầu Nhật Tân, đường vành đai 3 trên cao, đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng, Nội Bài - Lào Cai, góp phần giảm ùn tắc và tai nạn giao thông, giảm bức xúc dân sinh.
Tuy nhiên, tình hình ùn tắc giao thông trên địa bàn vẫn đang diễn biến phức tạp. Riêng trong năm 2016, xử lý được 20 điểm ùn tắc thì lại phát sinh thêm 17 điểm khác. Nguyên nhân là do lưu lượng phương tiện cá nhân gia tăng, một số công trình trọng điểm đang thi công gây cản trở giao thông.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trương Hòa Bình yêu cầu thành phố Hà Nội tập trung tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết 16 năm 2008 của Chính phủ, quan tâm quy hoạch hạ tầng đồng bộ, đẩy mạnh xã hội hóa, ứng dụng công nghệ thông tin vào điều hành giao thông, phát triển giao thông kết nối với các tỉnh, thành phố phía Bắc, tạo hành lang an toàn giao thông thông suốt theo quy hoạch đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đặc biệt, cần gắn trách nhiệm của chính quyền các cấp, các sở, ban, ngành địa phương, nhất là trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác bảo đảm an toàn giao thông.